Cùng một cái LAS, cùng cái chất hoạt động bề mặt ấy.
Nhưng nếu nó sử dụng cho công nghiệp.
Thì cái mức độ tinh khiết của nó là bình thường.
Ví dụ nó chỉ cần khoảng chừng 90 trên 90% là được.
Nhưng mà cái chất đấy nếu sử dụng trong y tế hay là sử dụng ở trong thực phẩm.
Thì nó yêu cầu về độ tinh khiết rất là cao.
Tức là cái tạp chất có ở trong nó phải giảm xuống.
Thế thì nguyên liệu muốn rẻ.
Thì tức là phải sử dụng những cái loại nguyên liệu mà nó không phải tinh khiết.
Mà cái nguyên liệu mà nó có thể là công nghiệp hoặc bán công nghiệp.
Những cái đó ví dụ như là phục vụ trong cái chuyện ví dụ như là cọ rửa.
Những cái gì đó thì nó không thành vấn đề.
Nhưng nếu để rửa bát thì cái rủi ro có thể nó nằm ở cái chỗ.
Tức là các cái tạp chất có trong các cái hóa chất công nghiệp.
Và nó có cái giá thành thấp ấy.
Có thể nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Theo các chuyên gia, để hạn chế thấp nhất những ảnh hưởng đến sức khỏe.
Của những hóa chất được sử dụng trong nước rửa bát.
Người dân tuyệt đối không được mua những loại nước rửa bát không rõ nguồn gốc.
Không nhãn mác, không đổ trực tiếp.
Hoặc ngâm bát đĩa quá lâu trong nước rửa bát.
Với những người sử dụng nhiều.
Nên sử dụng găng tay, khẩu trang để hạn chế tiếp xúc với hóa chất.
Nước rửa chén là một trong những sản phẩm hóa mỹ phẩm.
Được sử dụng thường xuyên trong cuộc sống hàng ngày.
Vì vậy, cần thận trọng khi lựa chọn sản phẩm này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.